Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với Ủy ban Biên giới Quốc gia, Bộ Ngoại giao vừa tổ chức hội nghị quán triệt triển khai thực hiện Nghị định thư về đường biên giới, mốc quốc giới Việt Nam Lào và Hiệp định về quy chế quản lý biên giới, cửa khẩu, biên giới đất liền Việt Nam Lào.
Tại hội nghị, các đại biểu được quán triệt 15 điều của Nghị định thư về đường biên giới, về mốc quốc giới Việt Nam Lào, bao gồm những nội dung như quy định chung về đường biên giới giữa hai nước, mô tả vị trí mốc quốc giới, cọc dấu và hướng đi của đường biên giới.
Đồng thời, báo cáo viên Ủy ban Biên giới, Bộ Ngoại giao cũng truyền đạt nội dung trong 57 điều của Hiệp định về quy chế quản lý biên giới và cửa khẩu biên giới trên đất liền Việt Nam, Lào như quản lý, duy trì và bảo vệ đường biên giới, quản lý và sử dụng vùng nước biên giới, quản lý hoạt động sản xuất và xây dựng tại vùng biên giới, xuất nhập qua biên giới và cư trú trong khu vực biên giới.